Thưa quý vị, tối qua ngày 9 tháng 2, đoàn công tác Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đến thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 6 người chết, 3 người bị thương tại xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đoàn công tác đã đến thăm hỏi, hỗ trợ nạn nhân Gun sinh năm 1991 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Nạn nhân Guem sinh năm 1997 đang điều trị tại Bệnh viện Quân y 211 và gia đình tài xế tử vong Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 1983, trú phường Chi Lăng, thành phố Pleiku.
Cùng với sự ân cần thăm hỏi, động viên, đoàn công tác đã hỗ trợ 3 nạn nhân bị thương mỗi người 2 triệu đồng, hỗ trợ 6 gia đình nạn nhân có người tử vong, mỗi gia đình 5 triệu đồng.
Mong muốn thân nhân các nạn nhân sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, không mũ bảo hiểm, vượt đèn tín hiệu, đi sai làn đường quy định là những lỗi vi phạm phổ biến khi tham gia giao thông và tình trạng này càng gia tăng sau dịp Tết Nguyên đán.
Tại thành phố Đà Nẵng, ở thời điểm này, khi người dân quay trở lại làm việc sau thời gian nghỉ Tết, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự tiếp tục triển khai các kế hoạch nhằm kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Ngã tư Ngũ Hành Sơn Lê Văn Lưu mặc dù đã lắp đặt biển phân làn như thế này, thế nhưng vẫn.
Có hàng loạt xe máy đi sai làn đường.
Sau một tháng ra quân tuyên truyền nhắc nhở, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự trên tuyến bắt đầu xử lý vi phạm.
Mức xử phạt 500.000 đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng được áp dụng đối với các trường hợp đi sai làn đường.
Theo lực lượng chức năng, đây là hành vi trực tiếp dẫn đến tai nạn giữa xe máy và container tại điểm đen giao thông cách đó không xa, nút giao thông Ngũ Hành Sơn, Hồ Xuân Hương.

mức xử phạt năm trăm linh đồng và tước giải phép lái xe hai tháng được áp dụng đến tai nạn giữa xe máy và container tại điểm đen giao thông cách đó không xa nút giao thông ngũ hành sơn hồ xuân hương

Mục đích để chủ phương tiện liên lạc chuộc lại tài sản. Với thủ đoạn trên, chỉ trong vòng 15 ngày cuối tháng 12 năm 2021, Phương đã thực hiện chót lọt 5 vụ lấy cắp nhiều loại tài sản, giấy tờ trên 5 xe ô tô và cưỡng đoạt được trên 55 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa liên tiếp phát hiện triệt phá hai vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn, bắt quả tang 24 đối tượng, thu giữ tại chỗ gần 100 triệu đồng.
Ngày 7 tháng 2 tại tiểu khu Nam Giang, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Công an thị trấn Nông Cống bắt quả tang 11 đối tượng đang có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây do đối tượng Nguyễn Đình Vinh ở xã Tân Thọ, huyện Nông Cống đứng ra tổ chức, thu giữ tại chỗ 55,6 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp đó khoảng 17 giờ cùng ngày, tại nhà ông Nguyễn Hữu Châu ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã phối hợp với Công an phường Quảng Tâm bắt quả tang hai nhóm gồm 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây, thu giữ tại chỗ số tiền 33 triệu 700 nghìn đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 17 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra và xử lý nghiêm theo quy định.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre phối hợp cùng với công an các xã trên địa bàn cũng vừa bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại nhà bà Phạm Thị Huệ Thanh ở ấp Phước Lễ, xã Thành Triệu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý 8 đối tượng có liên quan, đồng thời tạm giữ trên chiếu bạc và tại hiện trường 7 điện thoại di động, 9 xe mô tô, một bộ tài xỉu cùng một số tiền gần 100 triệu đồng.
Qua làm việc với các đối tượng.
Thừa nhận tụ điểm đánh bạc này do Võ Thanh Luân, sinh năm 1985, trú tại địa phương, đứng ra làm cái lắc tài xỉu cho các con bạc đặt cược.
Hiện công an huyện Châu Thành đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng để tiếp tục điều tra, ba đối tượng còn lại được cho tại ngoại.
Sau khi dùng dao đâm chém trọng thương nhiều người, Dương Văn Hậu sinh năm 2001, trú tại thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thoại Sơn ra quyết định truy nã nguy hiểm đối với Hậu về tội cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 23 tháng 7 năm 2021, giữa Dương Thị Thắm là vợ của Dương Văn Hậu xảy ra mâu thuẫn với Nu Tánh Linh, sinh năm 2006, cùng chú tại thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn.
Lúc này Hậu giật cây dao tự chế dài khoảng 60 cm trên tay Thắm rồi chém nhiều nhát vào người Linh, khiến Linh gục ngã tại chỗ với tỷ lệ thương tích 26%.
Chiều ngày 5 tháng 7 năm 2021.
Thấy vợ xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với bà Liêu Thị Hồng Phượng, sinh năm 1975, trú tại địa phương.
Hậu dùng dao Thái Lan đâm bà Phương và ôm Lâm Văn Ngân, chồng bà Phương, khi chạy ra căn ngăn.
Sau đó Hậu bị cơ quan công an khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian bỏ trốn, Hậu đã bị công an huyện Thoại Sơn bắt giữ khi quay trở về địa phương. Phó Thủ tướng.

Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng. Tại quyết định 152 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức buộc thôi việc.
Đối với ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế, do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy ông Cao Minh Quang.
Khi giữ các chức vụ Đảng ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế đã vi phạm các nguyên tắc của Đảng.
Quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế, quy định những điều đảng viên không được làm, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để lưu hành thuốc giả nguồn gốc xuất xứ.
Để nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật, xử lý hình sự, gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát lãng phí tiền.
Tài sản của nhà nước và xã hội, ảnh hưởng đến chủ trương của Đảng, nhà nước về bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Gây bức xúc trong xã hội, làm giảm uy tín của tổ chức đảng, ngành y tế và cá nhân ông.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Cao Minh Quang.
Ông Trương Quốc Cường với cương vị là Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế và Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược các nhiệm kỳ 2010, 2015 và 2015.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược từ ngày 1 tháng 8 năm 2007 đến ngày 20 tháng 11 năm 2016.
Cùng chịu trách nhiệm về vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ.
Ông Cường đã vi phạm các nguyên tắc, quy chế, quy định của Đảng, vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm pháp luật.
Trong cấp phép cho thuốc giả nguồn gốc xuất xứ lưu hành, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí tiền, tài sản của nhà nước, ảnh hưởng đến chủ trương của Đảng.
Chính sách của nhà nước về bảo vệ chăm sóc sức khỏe của nhân dân, gây bức xúc xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức đảng, ngành y tế và cá nhân ông.
Để nhiều cán bộ bị xử lý kỷ luật, xử lý hình sự, cá nhân ông bị xử lý hình sự.
Căn cứ các quy định của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, tinh thần tự phê bình và phê bình.
Kết quả khắc phục các vi phạm khuyết điểm, những đóng góp của từng tổ chức đảng và từng cá nhân.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Trương Quốc Cường.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Thông tin về vụ tai nạn giao thông khiến 6 người tử vong, 3 người bị thương.
Tại đường liên xã thuộc xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa của tỉnh Gia Lai vào sáng qua.
Công an tỉnh Gia Lai cho biết kết quả giám định ban đầu cho thấy lái xe tải trong vụ tai nạn.
Không có nồng độ cồn, không sử dụng ma túy.
Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn trên là do tài xế đã không làm chủ được tốc độ.
Qua điều tra ban đầu và lấy lời khai của người bị thương.
Thời điểm xảy ra tai nạn trên, xe có tổng cộng là 9 người, 3 người ngồi ở hàng ghế phía trước.
Và 6 người ngồi ở hàng ghế phía sau cabin.
Về nguyên nhân vào thời điểm này, thời tiết ở khu vực Tây Nguyên có nhiều sương mù.
Ban đêm trời rất tối.
Trong khi đó đoạn đường xảy ra tai nạn không có đèn chiếu sáng, khúc cua trái và đường rất hẹp.
Đặc biệt là đoạn đường xảy ra tai nạn có dốc dài liên tục khoảng 4 km.
Khi xe xuống đoạn đường này thì tài xế không làm chủ được tốc độ và đã xảy ra tai nạn thảm khốc.
Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Khổng Hữu Nhật, Nguyễn Đình Triều và Nguyễn Quang Lộc cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu vào chiều tối ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Trong lúc ngồi ăn trên địa bàn phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Lộc Chiểu và hai người bạn đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Minh Chiến.
Vào tối cùng ngày, Chiến đã rủ thêm Đình Quốc Toàn và Vũ Minh Nhật cùng đi tìm nhóm của Lộc để nói chuyện.
Tại đây giữa hai bên đã xảy ra đánh nhau, hậu quả là Khổng Hữu Nhật, Đinh Quốc Toản bị thương tích.
Chiến đã tử vong do Nguyễn Quang Lộc đã dùng dao tự chế đâm trúng ngực.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa liên tiếp phát hiện và triệt phá hai vụ đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn, bắt quả tang 24 đối tượng, thu giữ tại chỗ gần 100 triệu đồng.
Theo đó, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 7 tháng 2 tại tiểu khu Nam Giang, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với công an thị trấn Nông Cống.
Bắt quả tang 11 đối tượng có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây.
Do đối tượng Nguyễn Đình Vinh ở xã Tân Thọ, huyện Nông Cống đứng ra tổ chức.
Thu giữ tại chỗ trên 55 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Tiếp đó vào khoảng 17 giờ cùng ngày tại nhà ông Nguyễn Hữu Châu ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với công an phường Quảng Tâm.
Bắt quả tang hai nhóm gồm 13 đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức ba cây.
Thu giữ tại chỗ số tiền trên 33 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã tạm giữ hình sự 17 đối tượng có liên quan.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, phụ nữ và trẻ em chiếm hơn 85% là nạn nhân trong các vụ việc buôn bán người.
Và cũng là nhóm người bị ảnh hưởng tiêu cực nhất trong đại dịch COVID-19.
Trong những năm gần đây, tình hình tội phạm mua bán người tại Việt Nam diễn biến rất phức tạp.
Và có chiều hướng gia tăng.
Trước thực trạng đó, nhiều mô hình sáng kiến thiết thực trong công tác phòng chống tệ nạn này.
Đã được ra đời.
Tuyên truyền và nâng cao hiểu biết, từng bước ngăn chặn, đẩy lùi loại tội phạm mua bán người.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, ghi nhận tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín của thành phố Hà Nội.
Được thành lập vào năm 2013 với chỉ khoảng 27 thành viên, sau 10 năm, đến nay câu lạc bộ Hội Phụ nữ.
Phòng chống tội phạm mua bán phụ nữ và trẻ em tại xã Lê Lợi đã xây dựng được một mạng lưới.
Với hơn 50 thành viên tham gia, trải rộng tại tất cả địa bàn các khu dân cư.
Đây được đánh giá là một mô hình thiết thực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại địa bàn huyện Thường Tín cũng như công tác phòng chống tội phạm buôn bán người tại Hà Nội.
Luôn hướng tới đó là làm sao để xây dựng quê hương, làm sao để quê hương luôn luôn trong sạch.
Và sẽ không có những các tệ nạn xã hội xảy ra nữa. Đấy, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được đảm bảo.
Một điểm đặc biệt đó là trong những năm phát triển, câu lạc bộ luôn duy trì sự kết hợp chặt chẽ.
Lực lượng công an xã xây dựng và đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền thông qua các hội nghị và các buổi sinh hoạt của câu lạc bộ.
Những âm mưu, thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm mua bán người đánh vào tâm lý nhẹ dạ.
Cả tin của các nạn nhân thường xuyên được cập nhật, chia sẻ, tạo sự chuyển biến cơ bản về nhận thức.
Và hành động trong phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tội phạm mua bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Hiệu quả trong hoạt động của câu lạc bộ đã cho thấy nhiều năm qua trên địa bàn không còn xảy ra vụ việc.
Liên quan đến các đối tượng mua bán tội phạm phụ nữ và trẻ em. Ban chấp hành phụ nữ cũng đã có cái kế hoạch phối hợp với công an xã để nắm bắt tình hình tại các thôn để có những các cái phát hiện những các cái hiện tượng mà nghi ngờ là về cái việc là có cái dấu hiệu buôn bán phụ nữ và trẻ em hoặc là về cái xâm hại phụ nữ thì ban phụ nữ cùng kết hợp với ban công an xã cùng các đoàn thể sẽ đến nhà để tuyên truyền vận động.
Chúng ta nhắm vào những cái trường hợp mà dễ bị các cái đối tượng lợi dụng để thực hiện các hành vi lừa gạt mua bán.
Đó là những cái trường hợp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, nhà có nhiều cháu gái.
Thì chúng tôi tiếp cận và chúng tôi tuyên truyền cụ thể để cho những trường hợp đấy có thể là biết được.
Về phương thức thủ đoạn và mánh khóe.
Của các đối tượng.
Lấy tuyên truyền phòng ngừa là trọng tâm, mỗi hội viên là một tuyên truyền viên tích cực.
Đây chính là phương châm hành động của câu lạc bộ Hội Phụ nữ phòng chống tội phạm mua bán phụ nữ và trẻ em.
Tại xã Thắng Lợi.
Thời gian tới, mô hình sẽ tiếp tục được nhân rộng tại các địa phương, góp phần phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và phát triển bền vững trên địa bàn huyện Thường Tín nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung. Những thông tin mới nhất liên quan đến việc cho học sinh quay trở lại trường học trực tiếp, trước ý kiến đề cập về tình trạng nhiều nơi bắt buộc 100% học sinh phải xét nghiệm COVID-19 mới được đến trường, ông Nguyễn Nho Huy, Phó vụ trưởng vụ Giáo dục thể chất khẳng định.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện nay là mỗi nhà trường phải chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị y tế để phòng chống dịch.
Trong đó có kit xét nghiệm để sử dụng khi có giáo viên học sinh có biểu hiện ho sốt khó thở.
Hoặc là có yếu tố dịch tễ.
Khi xây dựng phương án thì cần xử trí tính toán cho cả trường hợp có nhiều học sinh bị lây nhiễm.
Để không lúng túng và thụ động.
Tại Hà Nội thì các trường tiểu học tại 18 huyện thị xã ngoại thành chính thức mở cửa trở lại.
Sau nhiều tháng đóng cửa.
Các trường được mở cửa trong bối cảnh đặc biệt là số ca mắc COVID-19 vẫn ở mức cao.
Mà học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 lại chưa được tiêm phòng.
Ngay sau văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Ở 18 huyện thị xã của thành phố đến trường học trực tiếp từ ngày 10 tháng 2.
Các trường tiểu học ở nhiều huyện ngoại thành đã khẩn trương chuẩn bị các điều kiện.
Về cơ sở vật chất, xây dựng phương án đón học sinh để sẵn sàng trở lại trường học.
Các trường tiểu học của 18 huyện thị xã của Hà Nội đã hoàn tất việc diễn tập phương án phòng chống dịch.
Nhiều trường đặc biệt chú trọng tình huống xử lý khi phát hiện mắc KF0.
Trường hợp tinh thần không vì một ca mắc mà trường phải nghỉ học.
Tin vui đối với những người hâm mộ bóng đá vào khoảng 9 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay, ngày 10 tháng 2.
Chuyến bay chở tuyển nữ Việt Nam đã hạ cánh ở sân bay Nội Bài.
Sau khi xuống sân bay thì đại diện Liên đoàn bóng đá Việt Nam, nhiều người hâm mộ và phóng viên báo đài.
Đã có mặt để chào đón đội tuyển nữ trở về.
Việc đội tuyển nữ Việt Nam đoạt vé dự World Cup 2023 là thành tựu đáng khâm phục.
Vào ngày 9 tháng 2, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định tặng thưởng.
Huân chương lao động hạng nhất cho đội tuyển bóng đá nữ quốc gia, huấn luyện viên trưởng Mai Đức Chung.
Các cầu thủ đã lập thành tích xuất sắc đưa đội tuyển bóng đá nữ lần đầu tiên trong lịch sử.
Tham dự vòng chung kết giải vô địch bóng đá nữ thế giới World Cup 2023 là Trương Thị Kiều.
Huỳnh Như và Nguyễn Thị Tuyết Dung được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì.
Huân chương lao động hạng ba được Chủ tịch nước tặng cho các vận động viên Thái Thị Thảo.
Nguyễn Thị Bích Thủy, Trần Thị Kim Thanh và Phạm Hải Yến.
Sau lễ đón tiếp trọng thể tại sân bay Nội Bài, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ được đưa về khách sạn Grand Plaza.
Vào 17 giờ cùng ngày thì đội tuyển sẽ vinh dự được Thủ tướng Phạm Minh Chính đón tiếp tại Văn phòng Chính phủ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mương, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh.
Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Thuận.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Cao Văn Nu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Hòa Trung.
Xã Tân Hội, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đồng Tháp và công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.